Liên quan tới việc phát hiện xử lý hoạt động sản xuất thuốc ung thư giả của công ty Vinaca.
Cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương vừa có buổi làm việc với Công an thành phố Hải Phòng.
Để ra soát lại tất cả các địa điểm phát hiện hành vi có liên quan đến vụ việc.
Với quyết tâm không để hàng giả, nhất là thực phẩm chức năng, thuốc giả xuất hiện trên địa bàn Hải Phòng.
Ngay sau khi phát hiện việc sử dụng than tre làm sản phẩm hỗ trợ điều trị ung thư.
Ngày 2 tháng 5, Công an Hải Phòng đã bắt tạm giam và khởi tố đối tượng Nguyễn Xuân Thu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca, được xem là động thái rất quyết liệt.
Theo đó, đối tượng Nguyễn Xuân Thu bị khởi tố về hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả.
Là lương thực, thực phẩm, phụ gia thực phẩm. Sau một thời gian tiến hành điều tra xác minh thì cơ quan công an Hải Phòng đã quyết định khởi tố vụ án và ngày mùng 2 tháng 5 thì chúng tôi đã có quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Nguyễn Xuân Thu, là cái đối tượng mà cầm đầu tổ chức sản xuất, kinh doanh, mua bán, buôn bán hàng giả là các cái mặt hàng mỹ phẩm và thực phẩm chức năng.
Trong đó có sản phẩm Vinaca ung thư CO3.2. Trong vụ việc Vinaca, đối tượng hết sức tinh vi xảo quyệt.
Vinaca đã lợi dụng ba yếu tố chủ yếu liên quan đến xu hướng thích làm đẹp của chị em phụ nữ.
Nhu cầu chữa bệnh của người bệnh như bị ung thư.
Lợi dụng trình độ khoa học kỹ thuật hiện nay chưa có thuốc đặc hiệu về thuốc ung thư.
Vinaca lợi dụng ba yếu tố này đăng ký sản phẩm làm đẹp cho chị em.
Nhưng qua xin cấp phép mỹ phẩm để mở rộng sản xuất ra tất cả các loại khác theo nhu cầu của xã hội.
Công an thành phố Hải Phòng đang làm việc với Sở Y tế Hải Phòng để rà soát lại việc cấp phép.
Quản lý cơ sở này, làm rõ hành vi trách nhiệm và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn về trách nhiệm của công ty Hồng An Phong sẽ phải chờ kết quả điều tra.
Xem công ty này đồng phạm cấu kết với Vinaca ở mức độ nào.
Khi mà điều tra thì chúng tôi đã lấy mẫu này đem xét nghiệm ở Viện Kỹ thuật Hình sự.
Rồi là đề nghị xét nghiệm ở các cái cơ quan trung ương và đã trả lời chính xác đây là thực phẩm chức năng giả.
Còn chúng tôi phải làm điều tra triệt để và cũng qua cái việc điều tra này.
Thì chúng tôi phát hiện những cái sơ.
Hở trong việc quản lý nhà nước về cái lĩnh vực này để tham mưu với các cơ quan chức năng.
Để chấn chỉnh củng cố lại, không để cái tình trạng phức tạp như hiện nay.
Chúng tôi đánh giá đây là một hình thức bán hàng đa cấp biến tướng.
Các đối tượng có ý thức lừa đảo và đánh vào gọi là đưa cái chiết khấu hoa hồng.
Cũng như cái khởi nghiệp đưa những cái món lợi nhuận hàng tỷ lên đánh vào cái ý thức tham của con người.
Vì vậy cũng qua phương tiện truyền thông báo đài tôi.
Rất muốn là cảnh báo cho tất cả người dân về những cái hiện tượng tương tự như vậy.
Phải báo ngay cho các cơ quan hoặc chính quyền gần nhất và tránh để lừa đảo các đối tượng lợi dụng.
Do đối tượng có phạm vi hoạt động rất rộng trên 20 tỉnh thành phố.
Nên cơ quan điều tra chưa có thống kê đầy đủ về tài sản của đối tượng.
Hiện Công an Hải Phòng đang tiếp tục chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung mở rộng điều tra vụ án.
Về các phương thức, thủ đoạn của Vinaca không chỉ với một tội danh sản xuất hàng giả.